Đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo do đồng chí Phùng Xuân Nhạ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo làm trưởng đoàn.
Vừa có buổi làm việc với lãnh đạo của tỉnh Nghệ An.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã báo cáo với Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Về kết quả giáo dục và đào tạo của tỉnh thời gian qua.
Trong năm học 2015-2016, toàn tỉnh Nghệ An có 956 trường đạt chuẩn quốc gia.
Đạt tỷ lệ gần 63%, công tác phân luồng, hướng nghiệp dạy nghề có tiến bộ vượt bậc.
Từ năm học 2011-2012 đến năm học 2015-2016, Nghệ An có 498 học sinh giỏi cấp quốc gia.
Có 9 học sinh đạt huy chương trong các kỳ thi Olympic quốc tế và châu Á.
Tỉnh Nghệ An cũng đã đề xuất với Bộ Giáo dục và Đào tạo một số vấn đề như cần định hướng rõ.
Về thực hiện mô hình trường học mới, nhanh chóng triển khai các chương trình.
Đề án nhằm đổi mới căn bản.
Và toàn diện giáo dục theo tinh thần nghị quyết 26 của Bộ Chính trị.
Đồng thời hỗ trợ có mục tiêu để xây dựng cơ sở vật chất các cơ sở giáo dục trên địa bàn.